Được. Ông Phong nói, tiêm thêm được một người là giảm đi một người phải chuyển tầng 3 điều trị, giảm đi một nguy cơ tử vong.
Đây là chuyển biến về nhận thức, phải xác định rõ là hạn chế chuyển tầng, tử vong, quản trị rủi ro.
Thời gian tới, số ca mắc covid mười chín có thể lên tới 5.000 đến 7.000 ca một ngày.
Có thể chủng Omicron sẽ lan ra cộng đồng với tốc độ rất nhanh.
Sở Y tế phải xây dựng kịch bản mới dựa trên tỷ lệ chuyển tầng điều trị, tử vong, không để quá tải ở tầng điều trị 2, 3.
Các quận, huyện, thị xã cũng cần có kịch bản mới phù hợp tình hình hiện nay.
Chung nhận định, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Hiện Hà Nội rất khó, nếu không muốn nói là không thể giảm số ca mắc covid mười chín.
Hiện nay đã không còn kiểm đếm được số ổ dịch mà chủ yếu nêu theo địa bàn phường xã, ông Nga nói.
Tuy nhiên, theo ông Nga, khi đã tiêm đủ số mũi vaccine, chủ yếu là các ca bệnh có triệu chứng nhẹ.
Không nên quá chú ý đến số ca mắc mới mà cần tập.
Trung vào số ca nặng, phải điều trị tích cực để giảm tử vong.
Đến nay, Hà Nội có 66.668 bệnh nhân đã điều trị, đang điều trị là 30.555 người.
Trong đó, theo dõi cách ly tại nhà 20.404 người, còn lại tại các cơ sở điều trị của thành phố, quận, huyện.
Số bệnh nhân chuyển tầng điều trị là 243 người, tổng số người tử vong tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 174 người.
Mới đây nhất, trưa ngày 3 tháng 1, quận Thanh Xuân sau khi chuyển lên cấp độ.
Ba, màu cam đã áp dụng các biện pháp phòng chống dịch như hạn chế tập trung đông người, cấm bán hàng ăn uống tại chỗ.
Nhà hàng chỉ được bán mang về, hoạt động đến 21 giờ.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, hiện có tổng cộng 37 ca nhập cảnh nhiễm COVID-19 đang chờ giải mã gen virus xác định biến thể.
Chưa kể 5 ca nhiễm biến thể Omicron đã âm tính trước đó.
Ngày 3 tháng 1, thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC.
Từ ngày 1 tháng 1, tp Hcm đã test nhanh tất cả hành khách nhập cảnh vào sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Để phát hiện người nghi nhiễm covid mười chín.
Theo quy định, tất cả người test nhanh dương tính với covid 19 thì đều được đưa về cách ly tại bệnh viện.
giã chiến số 12 để điều trị, chăm sóc và giải mã gen virus.
Đến 16 giờ ngày 3 tháng 1, Thành phố Hồ Chí Minh đã có tổng cộng 37 ca nhập cảnh nhiễm COVID-19.
Đang chờ giải mã gen virus xác định biến thể, chưa kể 5 ca nhiễm biến thể Omicron đã âm tính trước đó.
Về điều trị cách ly, theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, trong một tháng qua, số ca mắc COVID-19, F và tử vong giảm rõ rệt.
Ngày 2 tháng 12 năm 2021, tp hcm cách ly chăm sóc và điều trị tổng cộng 86.787 ca f.
Trong đó số ca F nằm bệnh viện tầng 2, tầng 3 rất cao với 13.841 ca.
Số ca nặng có hỗ trợ hô hấp là 3.172 ca, 408 ca thở máy xâm lấn, có 6.072 ca cách ly tập trung và có đến 66.874 ca cách ly tại nhà.
Trong ngày 2 tháng 12 năm 2021 có đến 68 ca tử vong.
Đến ngày 2 tháng 1, con số mắc và tử vong được báo cáo giảm nhiều.
Cụ thể, ngày 2 tháng 1, tp hcm đang còn cách ly chăm sóc và điều trị 46.697 ca F.
Quý vị thân mến, thật đáng lo ngại khi gần đây, triệu chứng của bệnh COVID-19 có thể nhầm lẫn với bệnh cảm lạnh, cảm cúm thông thường.
nhất là với những trường hợp đã tiêm đủ liều vaccine ngừa covid mười chín
Mọi người cần phải hết sức cảnh giác, thường xuyên test nhanh khi có dấu hiệu để sớm phát hiện bệnh và điều trị.
Theo giới chuyên môn, cảm cúm, cảm lạnh là căn bệnh thường gặp và hầu như không gây ảnh hưởng gì nghiêm trọng tới sức khỏe của người trưởng thành.
Nhưng lại ảnh hưởng lớn tới trẻ em nếu mắc phải.
Nguyên nhân là do bởi trẻ em có hệ miễn dịch chưa hoàn thiện, nếu gặp điều kiện bất lợi có thể gây ảnh hưởng tới các cơ quan hô hấp như phổi, phế quản.
Với bệnh COVID-19, những người mắc bệnh khi chưa được tiêm vaccine ngừa COVID-19 thường có các triệu chứng như sốt, đau đầu, viêm họng, sổ mũi, ho dai dẳng.
Ngoài ra, người bệnh có thể bị mất khứu giác, khó thở. Nếu bệnh nặng, ngoài tổn thương ở cơ quan hô hấp còn gây khó thở, suy hô hấp.
Tuy nhiên, một số nghiên cứu cho thấy những người tiêm vaccine ngừa COVID-19 đủ liều mà mắc bệnh thì triệu chứng nhẹ hơn.
Giống như cảm cúm thì ít gây biến chứng nặng so với người chưa tiêm chủng.
Phần lớn các trường hợp đã tiêm đủ liều vaccine khi nhiễm SARS-CoV-2 sẽ không có triệu chứng hoặc triệu chứng ít trầm trọng và hiếm khi phải nhập viện, thậm chí tỷ lệ tử vong thấp hơn rất nhiều.
Bác sĩ Nguyễn Nguyên Huyền, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết, bệnh COVID-19 và cúm có triệu chứng tương tự gần giống nhau.
Tuy nhiên, người bị COVID-19 thường chỉ ho, ho khan, ho dai dẳng, sốt, mất khứu giác, khác với biểu hiện hắt hơi, sổ mũi, chảy nước mũi của cúm.
Bác sĩ Huyền tư vấn, trong thời tiết chuyển mùa, cần giữ ấm cơ thể, thường xuyên tập luyện thể thao, thực hiện dinh dưỡng hợp lý, vệ sinh răng miệng bằng nước muối sinh lý.
Vệ sinh tay thường xuyên bằng xà phòng hoặc nước rửa tay để hạn chế lây truyền mầm bệnh.
Cần nâng cao đề kháng bằng nhiều vaccine khác như vaccine cúm mùa, thủy đậu, sởi khoa bị rubella, viêm mảng não, viêm não Nhật Bản.
Tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 đầy đủ, thực hiện các liều tiêm bổ sung và nhắc lại theo khuyến cáo bởi vaccine là tấm lá chắn phòng COVID-19 hữu hiệu nhất.
Đặc biệt với người ngoài 50 tuổi, người có bệnh nền, bệnh mãn tính.
Trong bối cảnh sống chung với dịch bệnh COVID-19, nhiều người mang tâm lý xác định trước sau gì cũng mắc COVID-19, nhiễm bệnh rồi sẽ bất tử với COVID-19.
Những suy nghĩ, hành động không đúng về y học được dự phòng sẽ làm gia tăng lây lan dịch bệnh, gây nguy hiểm cộng đồng.
Hiện nhiều người, đặc biệt là một số bạn trẻ có suy nghĩ trước sau gì cũng bị Covid-19, nếu chẳng may nhiễm bệnh thì họ sẵn sàng đón nhận.
Có niềm tin bệnh khó chuyển nặng vì đã tiêm đủ vaccine, sau bệnh bất tử với COVID-19.
Có người còn cho rằng nhiễm bệnh ở thời điểm này lại thích hợp hơn vì nếu nhiễm đúng dịp Tết có thể gặp nhiều rắc rối.
Đây cũng là điều không may mắn trong dịp năm mới.
Phó giáo sư Trần Văn Ngọc, Phó Chủ tịch Hội Phổi Việt Nam cho biết, mặc dù có khoảng 80% người nhiễm COVID-19 không triệu chứng hoặc nhẹ.
Nhưng 20% còn lại có biểu hiện nặng, nguy cơ tử vong cao, thường thấy ở người cao tuổi, mắc bệnh nền.
Do đó, dù đã được tiêm phủ vaccine ở nhiều độ tuổi, nhưng khi chúng ta nhiễm bệnh vẫn có thể lây cho người nhà mình tiếp xúc.
Nếu gia đình họ có người cao tuổi, mắc bệnh nền hay trẻ béo phì, suy giảm miễn dịch thì khả năng bệnh chuyển nặng, thậm chí tử vong rất cao ở nhóm người này nếu mắc phải.
Theo Phó giáo sư Ngọc, dù xác định sống chung với dịch COVID-19, nhưng mọi người cần đảm bảo an toàn, nếu không sẽ gia tăng lây lan dịch bệnh.
Còn thạc sĩ Đỗ Cao Vân Anh, Phó trưởng bộ môn nhiễm, Trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch cho biết.
Suy nghĩ về nhiễm COVID-19 trong tương lai là một thách thức đánh đổi sức khỏe của chính mình và những người xung quanh.
Theo quan điểm Phó Giáo sư Ngọc, những câu nói, lời nhắn nhủ trên cũng có hiệu quả về mặt tâm lý, giúp trấn an, động viên, hỗ trợ tinh thần cho người bệnh COVID-19 trong thời gian cách ly điều trị.
Tuy vậy, nếu dùng câu này truyền thông rộng rãi cho cộng đồng thì lại rất nguy hiểm vì đã có rất nhiều người sau khi khỏi bệnh vẫn tái nhiễm.
Đồng thời, virus dễ xảy ra đột biến, xuất hiện các biến chủng mới khi lây nhiễm từ người này sang người khác.
Do vậy, dân tuyệt đối không chủ quan lơ là, luôn tuân thủ 5K và hướng dẫn của ngành y tế, loại bỏ những suy nghĩ trước sau gì cũng nhiễm COVID-19 để bảo vệ chính mình và người dân.
Xin được chuyển sang phần tin tức thế giới đáng chú ý.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây nhiều trường học Mỹ phải hoãn đón học sinh, chuyển sang dạy trực tuyến sau kỳ nghỉ lễ vì số ca nhiễm kỷ lục do biến chủng Omicron gây ra.
Thống kê của Reuters cho thấy số ca nhiễm nCoV được ghi nhận hàng ngày tại Mỹ đã tăng gấp đôi trong một tuần qua, đến mức trung bình kỷ lục là.
18 trường hợp mỗi ngày. 18% xét nghiệm ncov thực hiện trên cả nước trong giai đoạn này cho kết quả dương tính.
Tốc độ lây lan nhanh của biến chủng Omicron khiến hơn 2.750 trường học quyết định lùi thời điểm mở cửa hoặc chuyển sang dạy học trực tuyến.
Tuy nhiên, nhiều khu vực vẫn quyết định cho trường học đón học sinh theo kế hoạch, trong đó có thành phố New York, dù đây là một trong những tâm điểm của đợt dịch lần này.
Dữ liệu do chính quyền New York công bố hôm qua cho thấy 33% xét nghiệm nCoV cho kết quả dương tính.
So với gần 3% cách đây một tháng.
Chúng tôi cần khẳng định rõ rằng nơi an toàn nhất cho trẻ em chính là trường học.
Thị trưởng Eric Adams nói khi thăm một trường tiểu học ở khu Bronx. Chỉ có một trường học ở Brooklyn phải đóng cửa trong tuần này do thiếu nhân lực.
Các thành phố như Milwaukee, Cleveland và Detroit áp dụng hình thức dạy học trực tuyến hoặc đóng cửa trường học vì thiếu nhân lực và lo ngại chủng Omicron lây lan khiến hàng chục nghìn học sinh bị ảnh hưởng.
Một số hệ thống trường học đang tận dụng xét nghiệm để tránh đóng cửa.

Một nghiên cứu phân tích khoảng 530.000 ca nhiễm biến thể Omicron và hơn 570.000 ca nhiễm biến thể Delta.
Kết quả cho thấy nguy cơ các ca nhiễm Omicron phải nhập viện bằng một nửa so với các ca nhiễm Delta và chỉ bằng 1/3 nếu tính về nguy cơ phải cấp cứu.
Theo số liệu của hãng AFP công bố cuối tuần qua, những nước có tỷ lệ lây nhiễm trên 100.000 dân cao nhất thế giới đều nằm ở châu Âu.
Trong vòng 7 ngày, tính đến ngày 1 tháng 1 năm 2022, hơn 4,9 triệu ca mắc mới COVID-19.
Đã được báo cáo trên toàn châu lục, riêng Pháp chiếm hơn 1 triệu ca.
Nước Anh cũng chứng kiến số ca mắc mới mỗi ngày lên mức cao kỷ lục do biến thể Omicron lây lan.
Tại Italia, mặc dù tình hình dịch COVID-19 tốt hơn so với các nước châu Âu khác.
Nhưng chính phủ vẫn báo động về sự gia tăng số ca nhiễm mới và có thể sẽ quyết định các hạn chế mới vào ngày 5 tháng 1.
Trong vòng 7 ngày, tính đến ngày 2 tháng 1, số ca mắc tại Italia tăng 145,3%, trong khi tỷ lệ tử vong tăng 64,4%.
Còn tại Cuba, diễn biến dịch không mấy khả quan.
Khi chỉ trong ngày hôm qua, đất nước này đã ghi nhận 556 ca mắc COVID-19 mới trong 24 giờ.
Duy trì xu hướng tăng suốt 2 tuần qua.
Cho các trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 nói trên.
Có 105 ca nhập cảnh và 436 ca tiếp xúc gần với bệnh nhân covid mười chín.
Năm trường hợp khác chưa xác định được nguồn lây.
Tuy nhiên, quốc đảo Caribe này không ghi nhận trường hợp tử vong nào vì COVID-19.
Hiện Cuba đang có 2.091 bệnh nhân đang điều trị COVID-19.
Sau 13 tuần liên tục ghi nhận xu hướng giảm, số ca mắc COVID-19 tại Cuba đang tăng trở lại.
Kể từ khi phát hiện ca COVID-19 đầu tiên hồi tháng 3 năm 2020.
Cuba đã ghi nhận tổng cộng 967.498 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó 8.324 ca tử vong.
Cuba đã hoàn thành tiêm chủng các liều vaccine ngừa COVID-19 cơ bản cho hơn 9,6 triệu người.
Tương đương 86% dân số với các loại vaccine nội địa Abdala.
Plus. Báo cáo của Bộ Y tế cho thấy khoảng 92% người dân Cuba.
Bao gồm cả trẻ em từ 2 tuổi trở lên.
Đã được bảo vệ với ít nhất một mũi vaccine do nước này tự sản xuất.
Đưa Cuba trở thành nước có tỷ lệ dân số được tiêm vaccine ngừa COVID-19 cao nhất khu vực Mỹ Latin.
Và đứng thứ hai trên thế giới, chỉ sau các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Hơn 2 triệu người Cuba đã được tiêm liều tăng cường.
Cuba cũng được đánh giá là rất thành công trong việc điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Với tỷ lệ hơn 99% được chữa khỏi bệnh.
Tính tới thời điểm hiện tại.
Phần cuối bản tin là thông tin đáng buồn tại Trung Quốc.
Khác với xu thế chung của thế giới là thích nghi an toàn với đại dịch COVID-19.
Trung Quốc vẫn quyết tâm theo đuổi chính sách Zero Covid.
Tức là quét sạch ca nhiễm trong cộng đồng.
Nên đã dẫn đến nhiều hệ quả đáng tiếc.
Mới đây, tờ South China Morning Post đăng bài viết về tình hình kinh doanh ảm đạm ở Trung Quốc.
Ngay trong những ngày cận Tết Nguyên đán, mà nguyên nhân bắt nguồn từ chính sách Zero Covid.
Tại thành phố Đông Hoàn, tỉnh Quảng Đông.
Việc phong tỏa tại khu vực Đà Làng vào giữa tháng 12 vừa qua.
Đã khiến cho nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa gặp khó khăn.
Theo đó, khu vực Đà Lăng có hơn 17.000 cơ sở liên quan đến len.
Chiếm 1/6 số lượng áo len được sản xuất trên toàn thế giới.
Chính vì vậy, việc phong tỏa khu vực này đã gây nên những hậu quả nghiêm trọng.
Hiện nay, tổ hợp sản xuất chip nhớ trị giá 26 tỷ đô la Mỹ của Samsung.
Và thành phố Tây An, tỉnh Thiểm Tây.
Đang phải đối mặt nhiều khó khăn do các biện pháp siết chặt phong tỏa.
Để phòng chống covid mười chín.
Tính đến hôm qua, ngày 3 tháng 1, đợt phong tỏa nghiêm ngặt ở thành phố Tây An.
Đã bước vào ngày thứ 12.
Việc phong tỏa siết chặt dựa trên chính sách Zero Covid.
Không chỉ khiến doanh nghiệp khó khăn.
Mà kéo theo thu nhập của đại đa số dân chúng cũng giảm đi.
Điều đó khiến cho nhu cầu tiêu dùng nội địa của Trung Quốc giảm sút.
Cụ thể, doanh thu bán lẻ trong 2 năm qua chỉ tăng trưởng 3,9.
Trong khi tỷ lệ tăng trưởng trước năm 2019 là.
Trong khi đó, tình hình xuất khẩu của Trung Quốc đang gặp thách thức lớn.
Do xung đột thương mại với Mỹ.
Với việc các biến thể Delta và Omicron xuất hiện.
Chính sách Zero Covid của Trung Quốc có thể dẫn đến những hệ quả đáng lo.
Cho nền kinh tế cũng như rủi ro về đợt bùng phát dịch quy mô lớn.
Dẫn đến quá tải hệ thống y tế nước này.
những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.